Sáng ngày 18 tháng 1 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp xã giao ông Kim Hak Yong.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Hàn Quốc Việt Nam và các nghị sĩ Hàn Quốc đang có chuyến thăm và làm việc tại nước ta.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng về sự hợp tác tích cực giữa hai nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước.
Nhất là vai trò của hai chủ tịch nhóm, đánh giá cao kết quả của cuộc giao lưu nghị sĩ vừa diễn ra sáng nay.
Chuyến thăm Việt Nam lần này đã thể hiện quan hệ gần gũi, gắn bó giữa các nghị sĩ Việt Nam Hàn Quốc.
Là hoạt động hợp tác cụ thể, thiết thực, triển khai nội dung hợp tác giữa hai chủ tịch Quốc hội đã thống nhất.
Trong chuyến thăm Hàn Quốc vừa qua của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Kim Hak Yong cảm ơn sự đón tiếp chú đáo của Chủ tịch Quốc hội và Quốc hội Việt Nam.
Đồng thời chúc mừng đội tuyển Việt Nam vô địch AFF Cup 2018 và lọt vào vòng 1/8 Asian Cup một cách kịch tính.
Nhân chuyến thăm và làm việc này, chiều nay hai nhóm nghị sĩ hữu nghị cũng sẽ tổ chức giao lưu bóng đá.
Ông Kim Hak Young cho rằng hoạt động này thể hiện mối quan hệ giữa Việt Nam, Hàn Quốc rất gần gũi, mật thiết, gắn bó với nhau.
Nhấn mạnh hai nhóm nghị sĩ hữu nghị đã phát huy tốt vai trò cầu nối giữa Quốc hội và nhân dân Việt Nam, Hàn Quốc.
Trong thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội đề nghị các nghị sĩ hai nước tiếp tục có các sáng kiến giao lưu.
Hợp tác trong lĩnh vực xây dựng pháp luật và cùng nhau giám sát việc thực hiện các thỏa thuận hợp tác đã ký kết giữa hai nước mà chính phủ hai nước đã ký kết vì lợi ích chung của nhân dân hai nước.